Tổng cục Môi trường đã ban hành 47 quyết định xử phạt 35 doanh nghiệp và 12 bệnh viện.
Với tổng số tiền hơn 16,3 tỷ đồng về vi phạm pháp luật bảo vệ môi trường năm 2019.
Hải Phòng là địa phương có số lượng vi phạm nhiều nhất với 7 doanh nghiệp và 5 bệnh viện.
Với tổng số tiền phạt gần 5,7 tỷ đồng.
Đáng chú ý, 5 bệnh viện lớn ở Hải Phòng bị xử phạt nặng gồm Bệnh viện Lao và Bệnh phổi.
Bệnh viện Kiến An, Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp, Bệnh viện Phụ sản, Bệnh viện Trẻ Em.
Nội, Tổng cục Môi trường phát hiện 3 bệnh viện có nhiều vi phạm là Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Đa khoa huyện Gia Lâm, Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Tại Lào Cai có 11 tổ chức vi phạm bị xử phạt với gần 3,5 tỷ đồng.
Tỉnh Hưng Yên có 7 đơn vị vi phạm bị xử phạt gần 1,3 tỷ đồng.